Đoàn cán bộ tỉnh Siêng Khoảng, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do ông Buôn Tổn Trân Thạ Phon.
Quyền bí thư tỉnh trưởng tỉnh Siêng Khoảng làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Thay mặt đoàn công tác, quyền bí thư, tỉnh trưởng tỉnh Siêng Khoảng, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bun Tồn Trăn Thạ Phon mong muốn Bộ đội Biên phòng Nghệ An sẽ tiếp tục đào tạo.
Hỗ trợ thêm về nghiệp vụ cho lực lượng bảo vệ biên giới tỉnh Siêng Khoảng.
Cùng nhau trao đổi thông tin để xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị giữa hai nước và hai tỉnh Siêng Khoảng, Nghệ An ngày càng bền vững.
Lãnh đạo chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An khẳng định.
Thời gian tới, lực lượng chức năng của hai tỉnh sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Hợp tác trong đấu tranh, phòng chống các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội khu vực biên giới.
Góp phần vun đắp tình hữu nghị đặc biệt giữa hai tỉnh và hai nhà nước Việt Nam, Lào.